Đến thời điểm hiện tại, năng lực khám chữa bệnh của nhiều bệnh viện tuyến cơ sở vẫn còn gặp hạn chế do nhiều yếu tố.
Vì vậy, đẩy mạnh hoạt động hỗ trợ chuyển giao kỹ thuật trong chẩn đoán chữa trị bệnh là một trong những nhiệm vụ cần tiếp tục được thực hiện.
Với những khó khăn đặc trưng của tỉnh miền núi, trong thời gian qua, hoạt động khám chữa bệnh của nhiều bệnh viện tại tỉnh Sơn La gặp tình trạng quá.
Tải, nhiều ca bệnh phức tạp, cần kinh nghiệm chuyên môn cao vượt tầm y tế địa phương, cùng với diễn biến khó lường của nhiều bệnh truyền nhiễm, bệnh mới.
Nhằm khắc phục khó khăn, ngành y tế địa phương đã chủ động triển khai nhiều dịch vụ kỹ thuật mới, tiếp cận các dịch vụ y tế tiên tiến hiện đại, liên kết, nhận tư vấn từ các chuyên gia các tuyến, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của người dân.